Hermann Gmeiner, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu 8 học sinh cởi đồ để một em khác kiểm tra.
Và ngay sau khi đăng tải, vụ việc đã thu hút nhiều quan tâm và bình luận của cộng đồng mạng.
Hầu hết đều cho rằng hành động của giám thị đã xâm phạm quyền riêng tư và thân thể của học sinh.
Nhiều ý kiến cư dân mạng không đồng tình với cách xử lý của thầy giám thị.
Cho rằng đây là cách xử lý nóng vội, phản giáo dục và có thể ảnh hưởng không nhỏ tới tâm lý học sinh.
Đại diện nhà trường thông tin, sau khi sự việc xảy ra, nhà trường và thầy giám thị đã xin lỗi gia đình học sinh.
Xem đây là một bài học cần phải rút kinh nghiệm cả trong công tác quản lý và kỷ luật học sinh.
Trước vụ việc này, một số tài khoản mạng xã hội đã bình luận.
Nếu phương pháp kỷ luật không phù hợp, có thể phản tác dụng, khiến học sinh không hợp tác và tìm cách chống đối.
Giáo viên thì muốn tốt cho học sinh, mục đích để học sinh thực hiện đúng nội quy.
Tuy nhiên, cách kiểm tra như vậy là chưa phù hợp, nóng vội, sẽ gây ảnh hưởng đến tâm lý học sinh.
Học sinh nếu có sai phạm thì cũng có nhiều cách giáo dục và các biện pháp giáo dục phải mang tính tích cực.
Phù hợp với môi trường giáo dục, với lứa tuổi học sinh, không nên nóng vội.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Trường phổ thông dân lập Hermann Gmeiner phải yêu cầu giáo viên rút kinh nghiệm trong việc xử lý tình huống kiểm tra, xử phạt học sinh.
Việc xử phạt phải theo hướng tích cực, tránh nóng vội ảnh hưởng đến học sinh.
Bên cạnh đó, nhà trường cần tăng cường giáo dục, quản lý học sinh để phòng tránh những vi phạm.
Đặc biệt trong việc sử dụng những sản phẩm không phù hợp với lứa tuổi, ảnh hưởng sức khỏe.
Cư dân mạng cho rằng bên cạnh việc nhà trường, giám thị rút kinh nghiệm.
Thì các em học sinh cũng phải nhìn nhận và nghiêm khắc hơn với chính bản thân mình.
Bởi tình trạng các em sử dụng thuốc lá điện tử đã từng xảy ra trước đó.
Giáo viên phải nắm được các phương pháp giáo dục, tâm lý học sinh để có cách ứng xử phù hợp.
Giúp các em tự nhận thức, tự rèn luyện và hoàn thiện mình mỗi ngày.
Ở một khía cạnh nào đó, sự nghiêm khắc là cần thiết để học sinh có thể tôn trọng và thực hiện đúng nội quy nhà trường.
Không chỉ vì các em mà còn các học sinh khác nữa.
Câu chuyện ở đây là phương pháp xử lý của thầy giáo chưa phù hợp.
Vi phạm phải có quá trình giáo dục, như vậy làm cho học sinh có thời gian nhận thức, hành động.
lỗi sai của mình để tự sửa chữa và phải chú trọng giáo dục theo tính chất tự giác.
Khích lệ các em tự thay đổi.
Cư dân mạng cũng chia sẻ lại câu chuyện một cô giáo tại tỉnh Vĩnh Phúc đã tự ý cắt tóc của học sinh trên lớp học.
Gây ý kiến trái chiều trên mạng xã hội. Và đây là cái kết.
Cả cô và trò đều nhìn nhận ra những phần sai của mình, dẫn đến sự việc không mong muốn bị đẩy đi quá xa.
Gây nhiều ảnh hưởng, hệ lụy về mặt tâm lý, tinh thần cho không chỉ cô và trò.
Cư dân mạng cho rằng trong môi trường giáo dục không thể buông lỏng việc quản lý, kiểm tra, thậm chí là kỷ luật học sinh.
Nhưng kiểm tra và kỷ luật như thế nào thì cần có cách tiếp cận phù hợp và phương pháp đúng đắn, tích cực và nhân văn.
Tình cảm giữa thầy và trò, trách nhiệm của những người làm nghề giáo và ý thức tôn trọng kỷ luật, nội quy nhà trường của học sinh vẫn luôn là điều quan trọng nhất.
Trên hết vẫn là tình cảm giữa thầy và trò. Hy vọng những sự việc đáng tiếc như thế này sẽ không còn xảy ra.
Đây là bài học về ứng xử cho những người làm nghề giáo.
Nhân văn và biết sửa lỗi, đây là điều cần có từ hai phía, không chỉ là các giáo viên mà còn cả học sinh.
Cuối cùng vẫn là mong muốn những điều tốt.
Và an toàn nhất cho học sinh để các em có thể hoàn thiện mình mỗi ngày.
Chúng ta trân trọng điều đó và một môi trường giáo dục nhân văn sẽ cần có sự nỗ lực từ giáo viên, học sinh và gia đình.
Kỷ luật học sinh như thế nào là đúng và phù hợp với môi trường giáo dục nhân văn.
Hãy chia sẻ với chúng tôi suy nghĩ của bạn về vấn đề này trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.